Nguyễn Xuân Phúc vừa làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh để đánh giá tổng thể tình hình kinh tế xã hội của tỉnh.
Và chỉ đạo những định hướng quan trọng đưa mảnh đất giàu tiềm năng này bứt phá mạnh mẽ trong thời gian tiếp theo.
Thủ tướng biểu dương những thành tựu toàn diện của Quảng Ninh trong công tác xây dựng Đảng, phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo quốc phòng an ninh và ghi nhận Quảng Ninh đã xã hội hóa mạnh mẽ các nguồn lực phát triển.
Là tỉnh đi đầu trong triển khai hợp tác công tư, công tác cải cách bộ máy, cải cách hành chính triển khai tốt.
Mà điển hình là mô hình trung tâm dịch vụ hành chính công.
Đánh giá cao việc Quảng Ninh xác định chủ đề công tác năm 2017 là tăng cường kỷ luật, kỷ cương hành chính.
Xây dựng nếp sống văn hóa văn minh, Thủ tướng đề nghị tỉnh phải đưa chủ đề này vào thực tiễn với những biện pháp.
Mục tiêu cụ thể, tổng kết rút kinh nghiệm mô hình người dân đánh giá chính quyền, đánh giá người cung cấp dịch vụ.
Thực hiện nghị quyết 36A NQCP của Chính phủ về chính phủ điện tử.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã khẩn trương ban hành kế hoạch triển khai.
Ứng dụng công nghệ thông tin được xác định là yêu cầu, nhiệm vụ đột phá trong công tác cải cách và hiện đại hóa ngành ngân hàng.
Trong đó, nhiệm vụ quan trọng xuyên suốt trong kế hoạch là tập trung ứng dụng công nghệ thông tin.
Để đổi mới phương thức cung cấp thông tin và dịch vụ hành chính công.
Cho người dân và doanh nghiệp, xây dựng môi trường làm việc điện tử trong nội bộ các đơn vị thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Và giữa ngân hàng nhà nước với các cơ quan hành chính nhà nước.
Đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã hoàn thành các nhiệm vụ theo kế hoạch 2000.
Hạ tầng công nghệ thông tin và các nền tảng công nghệ để triển khai dịch vụ công đều đã sẵn sàng.
Để vận hành các hạng mục nghiệp vụ thuộc cấu trúc chính phủ điện tử của Ngân hàng Nhà nước.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp khi làm thủ tục hải quan.
Tổng cục Hải quan đã yêu cầu các đơn vị bố trí cán bộ tổ chức làm việc tất cả các ngày trong tuần.
Không nghỉ các ngày thứ Bảy và Chủ nhật từ nay đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Tại các cảng biển quốc tế quan trọng mà doanh nghiệp làm thủ tục hải quan.
Đảm bảo thời gian thông quan thông suốt 24/7.
Tổng cục Hải quan cũng đã có công văn gửi tới các ngân hàng nhà nước.
Và tất cả các ngân hàng.

Đề nghị các ngân hàng bố trí điểm thu và thời gian làm việc.
Khuyến khích doanh nghiệp triển khai nộp tiền qua Internet Banking.
Cung cấp danh sách điểm thu thuế bố trí làm ngoài giờ ngày thứ Bảy và Chủ nhật.
Để doanh nghiệp thuận tiện trong việc nộp thuế xuất nhập khẩu, thông quan nhanh hàng hóa.

việc thực hiện triển khai nộp tiền qua internet banking
Các chế độ chính sách đối với người tham gia bảo hiểm xã hội.
Được ngành bảo hiểm thực hiện kịp thời, đảm bảo đầy đủ.
Theo thống kê năm 2016 có trên 8,42 triệu người được giải quyết chế độ bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã chủ động kịp thời phối hợp với ngành y tế.
Trong thực hiện thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Điều chỉnh giá dịch vụ y tế, thống nhất giá dịch vụ khám chữa bảo hiểm y tế.
Giữa các bệnh viện đồng hạng trên toàn quốc.
Và đồng thời tập trung cải tiến đổi mới công tác giám định chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Theo hướng ứng dụng công nghệ thông tin.
Các thủ tục hành chính thuộc phạm vi quản lý của ngành được cắt giảm xuống còn 32 thủ tục.
Thành phần hồ sơ giảm 32%, tiêu thức tờ khai, biểu mẫu giảm 42.
Quy trình thao tác thực hiện giảm 50.
Thưa quý vị, Nghị quyết 36A NQCP ngày 14 tháng 10 năm 2015 về xây dựng chính phủ điện tử.
Nhằm thực hiện nhiệm vụ nhanh hơn, thuận tiện hơn, tiết kiệm chi phí.
Đồng thời tránh nảy sinh tiêu cực nhũng nhiễu.
Đến nay, nghị quyết này đã được triển khai theo đúng lộ trình từ trung ương đến địa phương.
Tuy nhiên, để làm được điều này, trước hết phải đáp ứng yêu cầu về cơ sở hạ tầng kỹ thuật.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động của bộ máy nhà nước.
Là một địa phương còn không ít khó khăn.
Trong phát triển kinh tế, nhưng Nam Định rất quyết liệt trong triển khai xây dựng chính phủ điện tử.
Mà điển hình là đẩy mạnh liên thông quản lý văn bản điện tử ba cấp hành chính.
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Nhằm nâng cao năng lực hoạt động của bộ máy chính quyền nhà nước.
Phục vụ tổ chức và công dân ngày càng tốt hơn.
Đồng thời nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế trước xu thế hội nhập ngày càng sâu rộng.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết 36A NQCP ngày 14 tháng 10 năm 2015.
Theo tinh thần của nghị quyết thì phải xây dựng hệ thống thông tin điện tử thông suốt.
Kết nối liên thông văn bản điện tử, dữ liệu điện tử chính phủ đến cấp tỉnh, cấp huyện và cấp xã.
Dịch vụ công được cung cấp trực tuyến.
Xây dựng cổng dịch vụ công quốc gia tại địa chỉ duy nhất trên internet.
Tính đến tháng 6 năm 2016, cùng với 10 bộ và cơ quan ngang bộ.
Thì 63 trên 63 tỉnh thành phố đã hoàn thành liên thông văn bản điện tử.
Với Văn phòng Chính phủ qua trục liên thông chính phủ.
Trước 36A này có nghị quyết 36 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin.
Thì ra đời tháng 7 năm 2000.
Thì ngay cái quan điểm chỉ đạo đầu tiên là công nghệ thông tin là tạo nên một công cụ.
Là một công cụ tạo nên một phương thức sản xuất mới.
với cái tư tưởng của nghị quyết ba mươi sáu bộ yên chị

Nghị quyết 36A của Chính phủ, đồng thời là Chính phủ cũng ra cái quyết định.
80 về thuê dịch vụ công nghệ thông tin.
Đây là những cái điểm cốt lõi để Nam Định cũng như là các cái tỉnh bạn đột phá về công nghệ thông tin.
Mặc dù điều kiện còn khó khăn so với nhiều địa phương khác.
Nhưng Nam Định luôn xác định công nghệ thông tin.
Chính là đòn bẩy phục vụ cải cách hành chính, phát triển kinh tế xã hội.
Tích cực triển khai nghị quyết 36A nqcp.
Thông qua các kênh thông tin tuyên truyền.
Để phổ biến nghị quyết đến các sở ngành và các quận huyện.
Với sự hỗ trợ của Viễn thông Nam Định.
đến tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Có 6.000 lượt cán bộ công chức viên chức thuộc 27 trên 27 sở ngành.
Ủy ban nhân dân các huyện được tập huấn sử dụng phần mềm quản lý văn bản điện tử.
Vận dụng cái quyết định 80 của Thủ tướng Chính phủ.
Làm chúng tôi bằng cách là ký kết hợp tác với Viễn thông Nam Định.
Thì khi mà ký hợp tác thì cộng với những cái phương thức làm việc mới và sáng tạo.
Thì chúng tôi đã đạt được kết quả rất là tốt.
Lãnh đạo Ủy ban tỉnh cùng với Sở Thông tin Truyền thông.
Nam Định giao cho Viễn thông Nam Định triển khai các phần mềm chính phủ điện tử.
Thì đến nay Viễn thông Nam Định đã triển khai đến 100.
Các ủy ban nhân dân xã, thành phố cùng các sở ban ngành.
Thì các lúc đầu thì số liệu của các đơn vị thì phần mềm.
Và mỗi đơn vị triển khai một phần mềm khác nhau.
Cho nên là cái phần liên thông là chưa liên thông được.
Cho nên sau khi mà Viễn thông Nam Định sử dụng phần mềm của VNPT.
Đã triển khai đến tất cả các sở ban ngành, ủy ban huyện.
Thì đã liên thông được 3 cấp.
Đến thời điểm hiện tại, Nam Định đã hoàn thành kết nối liên thông.
Hệ thống quản lý văn bản điện tử ba cấp hành chính trong tỉnh.
Hàng tháng có hơn 70.000 văn bản điện tử được gửi.
Và nhận trên hệ thống phần mềm này.
Các phần mềm như quản lý văn bản chỉ đạo điều hành.
Cổng thông tin điện tử và một cửa điện tử được triển khai trên toàn tỉnh.
Tuy nhiên năm 2016, Nam Định tập trung chủ yếu vào phần mềm chỉ đạo điều hành.
Và hầu hết các văn bản đã chuyển đến cấp xã phường.
27 đơn vị cấp sở ban ngành, cơ quan quản lý nhà nước, trong đó có 17 sở ban ngành, 10 huyện thành phố và nhiều đơn vị trong hệ thống chính trị nữa. Thế thì với số lượng lớp tập huấn cho cán bộ công chức viên chức là hơn 50 lớp, với khoảng 6.000 lượt đào tạo và cung cấp khoảng độ 8.000 cái bộ tài liệu hướng dẫn cho các cái cán bộ công chức.
Đến nay là kết quả cái phần mềm quản lý văn bản chỉ đạo điều hành.
Chúng tôi đã triển khai và cán bộ công chức sử dụng là rất tốt.
Thực hiện cái nghị quyết 36A của Chính phủ và được sự hướng dẫn của Sở Thông tin Truyền thông.
Thì Sở Nội vụ chúng tôi hiện nay cũng đã triển khai được một số phần mềm phục vụ cho cái quản lý điều hành.
Cũng như là những hoạt động và giải quyết các thủ tục hành chính.
Để phục vụ các công dân tổ chức đến khi đến giao dịch tại Sở Nội vụ.
Giao Thủy, một trong những huyện có diện tích lớn và dân số đông của Nam Định.
Những năm gần đây, huyện đã triển khai đồng bộ các giải pháp.
Nhằm triển khai mọi tiềm năng, thế mạnh để phát triển kinh tế.
Cùng với Hải Hậu, Nam Trực, Trực Ninh, huyện Giao Thủy cũng là một trong những nơi đi đầu toàn tỉnh.
Về cải cách hành chính toàn diện trên tất cả các nội dung như cải cách thể chế.
Cải cách thủ tục hành chính, xây dựng và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức, viên chức.
Cũng như đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào các hoạt động của cơ quan hành chính tại địa phương.
Ngay sau khi có nghị quyết thì huyện Giao Thủy đã chỉ đạo tất cả các phòng ban chuyên môn của huyện.
Và các xã thị trấn là thực hiện ngay phần mềm quản lý văn bản.
Và sau khi tập huấn xong.
Chúng tôi bắt đầu thực hiện từ đầu tháng 8 năm 2016.
Tất cả các văn bản từ dưới lên hoặc ngược lại.
Các văn bản điều hành từ trên xuống đều được triển khai qua phần mềm.
Sau khi tiếp nhận được cái phần mềm này.
Thì Ủy ban nhân dân huyện cũng đã triển khai những cái lớp tập huấn riêng.
Cho đầu tiên là cán bộ của ủy ban.
Sau đó đến các phòng ban và triển khai xuống đến các xã, thị trấn.
Bước đầu thì tất cả các cán bộ công nhân viên đều đã nắm bắt được cơ bản cách thức sử dụng của phần mềm.
Và thực hiện trôi chảy các văn bản.
Mặc dù quyết tâm cải cách ưu tiên mọi nguồn lực đầu tư cơ sở vật chất.
Nhưng cũng như nhiều tỉnh khác, trình độ công nghệ thông tin, hạ tầng kỹ thuật.
Của một số sở ngành, đặc biệt là các huyện xã vùng sâu vùng xa của Nam Định.
Vẫn chưa đáp ứng được với yêu cầu thực tế.
Nội bộ một số cơ quan chưa kết nối đồng bộ. Đối với chiều xuôi.
với người dân và doanh nghiệp
Đồng thời hạn chế tối đa tiêu cực nảy sinh giữa hoạt động của các cơ quan với người dân và doanh nghiệp. Bước đầu sử dụng tuy có bỡ ngỡ do cách thức làm việc, nhưng mà sau 3 tháng áp dụng thì ban đầu đã có những cái kết quả rất là khả thi. Văn bản được lưu chuyển rất là trôi chảy. Thời gian tính theo phút và giờ. Nhưng mà tất nhiên và máy móc làm việc đôi khi nó vẫn còn chút sai sót, nhưng mà dần dần sẽ được cải thiện. Do chưa đồng bộ hạ tầng kỹ thuật, trang thiết bị của một số nơi hiện vừa phải làm.
Vừa phải điều chỉnh để phù hợp với thực tiễn của từng cơ quan.
Không ít phần mềm chưa đáp ứng được yêu cầu đặt ra trong việc giải quyết.
Các thủ tục hành chính, cơ chế một cửa liên thông văn bản giấy tờ.
Việc gửi nhận văn bản điện tử từ huyện đến xã được cán bộ xử lý nhanh.
Tuy nhiên, một số nơi gửi văn bản ngược lại đến các phòng ban.
Và địa phương khác vẫn còn lúng túng.
Để mà cái việc mà những cái phần mềm này nó ứng dụng được tốt hơn trong tương lai.
Thì tôi nghĩ là cũng cần phải có nhiều những cái giải pháp, có những cái biện pháp.
Mà trước hết nỗ lực từ phía chính cái đội ngũ công chức chúng tôi.
Khi mà ứng dụng cái phần mềm này.
Được Bộ Thông tin Truyền thông chọn làm tỉnh thí điểm triển khai xây dựng.
Chính phủ điện tử bởi những cách làm mang tính đột phá và cũng là mô hình.
Để nhiều địa phương tham quan học tập.
Với những kết quả và kinh nghiệm bước đầu.
Từ mùng 1 tháng 1 năm 2017, Nam Định sẽ tập trung triển khai sâu rộng.
Bốn phần mềm cơ bản là cổng thông tin điện tử, hệ thống chỉ đạo điều hành công việc.
Một cửa điện tử, thư điện tử công vụ.
Đồng thời, Sở Thông tin Truyền thông Nam Định sẽ tham mưu.
Để Ủy ban nhân dân tỉnh sử dụng chữ ký số trong việc gửi và nhận văn bản điện tử.
Hoàn thiện quy trình xử lý văn bản điện tử của tỉnh.
Thời gian tới, việc ứng dụng công nghệ thông tin còn được đưa vào.
Là một trong những tiêu chí công nhận thôn mới của tỉnh. Ngày 17 tháng 10 năm 2016 thì Thủ tướng Chính phủ.
Đã ban hành quyết định số 1980 về ban hành bộ tiêu chí quốc gia về nông thôn mới.
Trong đó Sở Thông tin và Truyền thông là cơ quan tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Triển khai cái tiêu chí số 8, tiêu chí về thông tin và truyền thông.
Trong đó có một cái tiêu chí nhỏ trong cái tiêu chí 8.
Đó là cái ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động của các xã phường thị trấn.
Thì Sở Thông tin Truyền thông đã tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Ban hành cái văn bản hướng dẫn.
Từ nay đến năm 2020 thì Sở Thông tin Truyền thông sẽ hướng dẫn các xã.
Triển khai các phần mềm quản lý văn bản.
Đây là một tiêu chí cứng là đối với những xã mà đã được công nhận nông thôn mới.
Để làm sao mà chúng ta tiến tới năm 2017 là chúng tôi sẽ được liên thông đến 4 cấp.
Theo cái thực hiện theo cái tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Theo nghị quyết 36A.
Cho đến thời điểm này thì chúng tôi đã liên thông đến 3 cấp rồi.
Chính phủ điện tử không chỉ đơn thuần là máy tính, mạng internet.
Mà còn là sự đổi mới toàn diện các nguồn lực, quy trình và phương thức hoạt động.
Cũng như nội dung hoạt động của chính quyền điện tử từ trung ương đến địa phương.
Ứng dụng công nghệ thông tin để các cơ.
Quan làm việc có hiệu lực, hiệu quả, cung cấp thông tin đầy đủ, minh bạch.
Và dịch vụ thuận tiện hơn cho người dân, doanh nghiệp cũng như các tổ chức.
Để đạt được mục tiêu như tinh thần nghị quyết vẫn còn nhiều việc phải làm.
Nhưng với quyết tâm của chính quyền các cấp vì một nền hành chính văn minh hiện đại.
Nam Định nói riêng, cả nước nói chung sẽ phục vụ người dân và doanh nghiệp ngày càng tốt hơn.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Cải cách hành chính của kênh truyền hình Nhân dân.